Công an tỉnh Lào Cai và Bộ đội Biên phòng Cửa khẩu Quốc tế Lào Cai vừa bàn giao một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm cho Công an Trung Quốc.
Trước đó nhận được công văn của Công an Trung Quốc về việc phối hợp bắt giữ một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm tại Trung Quốc bỏ trốn sang Việt Nam.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện bắt giữ thành công đối tượng Hồ Diệc Phẩm, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Thương Nam, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc, khi đang lẩn trốn tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại thời điểm bắt giữ, lực lượng chức năng đã thu giữ 15 điện thoại di động, 14 USB, một laptop, 39.400 nhân dân tệ cùng một số tài liệu.
Lực lượng chức năng đã bàn giao đối tượng Hồ Diệc Phẩm cùng toàn bộ số tang vật thu giữ được cho Cục Công an huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.